Chiều ngày 6 tháng 4 tại trụ sở chính phủ Lào, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Tài chính.
Trưởng ban chuyên trách quốc gia kiểm soát và giải quyết dịch bệnh COVID-19 của Lào.
Sỏm Đi Đuông Đi đã tiếp nhận số tiền 320.000 đô la Mỹ của công ty Star Telecom và 50.000 đô la Mỹ của.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam ủng hộ chính phủ Lào trong công tác phòng chống dịch COVID-19.